Mới đây, một người có thu nhập khủng từ Google nhưng quên kê khai nộp thuế.
Đã bị Chi cục Thuế quận 7, Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh truy thu, xử phạt 31 tỷ đồng.
Đây là một trong 38 người có thu nhập từ Google bị cơ quan thuế truy thu và xử phạt.
Cụ thể, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 38 người có thu nhập từ Google.
Với số tiền truy thu phạt và tiền chậm nộp lên đến 169 tỷ đồng.
Trong đó có một cá nhân bị thu đến 31 tỷ đồng.
Cơ quan thuế cũng xử lý 3 doanh nghiệp.
Với số thuế xử lý truy thu, phạt và tiền chậm nộp là 327 triệu đồng.
Bên cạnh đó, sau khi thanh tra một số công ty đối tác của Google tại Việt Nam.
Làm nhiệm vụ quản lý các kênh YouTube tự sản xuất nội dung số tại Việt Nam.
Cục Thuế đã truy thu xử phạt 24,3 tỷ đồng.
Tính hết tháng 6 năm 2022, thuế nộp thay nhà thầu nước ngoài.
Với hàng hóa dịch vụ xuyên biên giới đạt 5.432 tỷ đồng.
Cùng với đó, 23 nhà cung cấp nước ngoài tự nguyện kê khai nộp thuế vào ngân sách khoảng 2,4 triệu đô la Mỹ.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi vừa ký văn bản khẩn báo cáo.
Kiến nghị Thủ tướng Chính phủ về đầu tư siêu dự án cảng trung chuyển quốc tế tại huyện Cần Giờ.
Nhằm tạo sự đột phá phát triển kinh tế biển cho thành phố và cả nước.
Nhà đầu tư của cảng trung chuyển quốc tế này là liên danh tập đoàn vận tải biển MSC.
Tổng công ty Hàng hải Việt Nam, Công ty Cổ phần Đầu tư Khu cảng Cù Lao Phú Lợi.
Dự án có quy mô 7,2 km cầu cảng, tiếp nhận container trọng tải lớn nhất thế giới hiện nay.
Với công suất thông qua cửa cảng từ 10 đến 15 triệu TEUs, tổng mức đầu tư khoảng 6 tỷ đô la Mỹ.
Thời gian xây dựng dự kiến là đầu năm 2024 và đi vào khai thác từ năm 2025.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, bến Cần Giờ ở cửa sông Cái Mép mực nước sâu.
Nằm trên các tuyến hàng hải quốc tế, có thể đáp ứng tàu tải trọng lớn như các tuyến ở châu Âu, Phi và Mỹ. Đây.
Là điều kiện thuận lợi hình thành cảng container quốc tế, tạo lợi thế cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Cũng như đột phá phát triển kinh tế biển thành phố và cả nước.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang kiến nghị Thủ tướng giao các bộ ngành liên quan đánh giá lợi thế.
Khả năng đáp ứng các điều kiện để hình thành khu cảng.
Bộ Thông tin Truyền thông thống kê, đến hết năm 2022, thị trường game trong nước có quy mô hơn 600 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, quy mô thật sự lớn hơn gấp
Đến 20 lần nếu tính giá trị các dự án game kết hợp công nghệ chuỗi khối blockchain do người Việt vận hành.
Tiềm năng đang mở rộng, nhưng sau bữa tiệc tàn của kỳ lân Axie Infinity, cơ quan quản lý cũng như nhà đầu tư.
Đang thận trọng hơn khi tham gia vào mỏ vàng này.
Axie Infinity là tựa game phát triển từ năm 2000.
Giai đoạn phát triển cao của Axie Infinity đạt mốc 2 triệu người chơi mỗi ngày.
Tuy nhiên, mô hình kinh tế của AC gắn với cơ chế tiền mã hóa.
Cụ thể là 2 đồng SLP.
Do đó, sự cố bị hack hệ thống đầu năm
Cùng với sự tụt dốc không phanh của giá đồng mã hóa toàn cầu.
Mô hình của AC Infinity đã sụp đổ.
Tới tháng 5, đồng AXS gần như chạm đáy.
Sau khi thủng mốc 20 đô la Mỹ.
Sự kiện này giống như lời xác thực cho mọi hoài nghi trước đây.
Nhằm vào thị trường tiền số.
Vốn chưa thực sự chỉnh chu về vấn đề bảo mật.
Một khi mà người ta đã thấy có những người đã xây dựng được thành công một cái sản phẩm gì đó.
Thì người ta chắc chắn người ta sẽ đi theo, người ta sẽ bắt chước. Nhưng mà.
Không phải ai cũng có khả năng có thể build một cái game hay là một cái sản phẩm nó hoàn thiện.
Và thực sự tạo ra lợi nhuận.
Nó phải tốn cả năm, 6 tháng hay một năm.
Nhưng mà hàng ngày chúng ta lại thấy một game mới được tạo ra.
Mọi người sẽ nhìn thấy rất nhiều dự án GameFi.
Họ sẽ tự thanh lọc chính mình.
Bởi vì họ không thể tồn tại được.
Họ không không thể.
Và bởi vì nhà đầu tư họ cũng thận trọng hơn rất là nhiều rồi.
Thuật ngữ GameFi bao hàm tất cả những ứng dụng giải trí kết hợp blockchain.
Để lưu ký các tài sản mà người chơi sử dụng.
Hai hình thức chiếm phần lớn trong cộng đồng GameFi.
Là chơi để tích lũy tài sản, play.
Và tập luyện để tích lũy tài sản, mua.
Về bản chất, các ứng dụng game hay tập luyện online thế hệ ứng dụng blockchain.
Khác biệt so với mô hình thế hệ trước.
Là tài sản được mã hóa.
Để người tham gia tự sở hữu và có quyền giao dịch.
Mà không phụ thuộc vào công ty phát triển.
Đối với việc đầu tư GameFi thì chúng ta.
Đầu tư tham gia vào chơi trong GameFi thì chúng ta cũng phải xác định được.
Tâm thế là chúng ta đang chơi để giải trí.
Hay là chúng ta để chơi, để đầu tư, để chúng ta có những cái quyết định sáng suốt.
Ví dụ như chúng ta xác định thuần là để entertainment.
thì chúng ta chỉ enjoy những cái liên quan đến gameplay
Chúng ta chọn những cái game mà có tính đối kháng cao, có tính giải trí cao.
Còn ví dụ như là chúng ta chọn những cái game mà dạng investment.
Thì chúng ta có thể focus vào những cái trọng điểm liên quan đến ROI.
Hàng ngày của một cái game đó sẽ như thế nào.
Đầu tiên là chưa nói về mặt kinh tế.
Thì chúng ta phải làm sao một cái con game mà những cái người chơi truyền thống qua.
Họ có thể là chơi được.
Và chắc chắn là ở phía sau đó.
Là phải có những tay to, những quỹ cố vấn.
Thì họ sẽ giải quyết bài toán này nó trên cái công nghệ nó sâu hơn.
Thống kê của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Trong năm 2021, khoảng 600 dự án áp dụng blockchain được giới thiệu.
Trong đó phần lớn là các dự án GameFi.
Số liệu này có nghĩa trung bình một tựa game áp dụng blockchain được ra đời mỗi ngày.
tuy nhiên đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Không ít dự án có dấu hiệu lùa gà, scam được chỉ điểm.
Khiến tính thanh lọc của các mô hình này.
Được thể hiện rõ nét.
Sự kiện sụp đổ của Axie Infinity gần đây.
Như cú hích lớn nhất vẽ lại diện mạo của thị trường GameFi tại Việt Nam.
Yếu tố về đội ngũ phát triển, yếu tố về mô hình kinh doanh.
Yếu tố về các backer, các nguồn lực để support cho dự án.
Tuy nhiên, đó chỉ là yếu tố cơ bản và nền tảng thôi.
Yếu tố quan trọng nhất á, tokenomics ở của dự án game đó.
nó có được phát triển bình luận hay không
Thì chúng ta cần phải xem xét hai khía cạnh mà chúng ta tham gia vào.
Thì chúng ta sẽ bỏ số tiền bao nhiêu.
Và sau khoảng thời gian bao nhiêu lâu.
Chúng ta sẽ hoàn vốn lại cái số tiền đó.
Để tài trợ được cho nền kinh tế đó.
Thì chắc chắn là các nguồn tiền thu của dự án.
Nó sẽ không phải nằm ở user.
Mà sẽ phải xem xét xem dự án đó có những cái nguồn thu.
Từ những cái dòng doanh thu khác bên ngoài hay không.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Thuộc Bộ Thông tin Truyền thông trong sự kiện gần đây nhất xác nhận.
Mục tiêu vẫn đồng hành để phát triển thị trường game.
Gắn với công nghệ chuỗi khối blockchain.
Hai mục tiêu lớn của cục và các công ty công nghệ hiện nay.
Là thanh lọc những game rác mang tính đầu cơ cũng như.
Hoàn thiện văn bản pháp luật để đón được nguồn lợi hợp pháp.
Tạo sự cạnh tranh công bằng cho các nhà phát triển game trong nước.
Thưa quý vị, sau loạt bài phân tích cảnh báo rủi ro cho người dân.
Khi mua bất động sản dưới hình thức ký kết hợp đồng góp vốn.
Thì mới đây, thành phố An Toàn tiếp tục nhận được phản ánh.
Của hơn 300 khách hàng về nguy cơ tiền mất mà đất thì chẳng thấy đâu.
Việc rót tiền vào dự án khu nhà ở Suối Giữa, phường Tương Bình Hiệp.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thông qua hợp đồng giữ chỗ và hợp tác đầu tư.
Suốt 5 năm qua. Theo quyết định phê duyệt, dự án khu nhà ở Suối Giữa do Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Á Châu.
trụ sở tại tp hcm làm chủ đầu tư.
Đến cuối năm 2017, dù chỉ mới được Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Dầu Một.
Phê duyệt quy hoạch 1 trên 500, chưa đủ điều kiện huy động vốn.
Nhưng công ty Á Châu và các đơn vị phân phối đã ký hợp đồng giữ chỗ.
Và hợp tác đầu tư với hàng trăm khách hàng.
Đáng nói là suốt 5 năm qua, dự án vẫn là bãi đất trống.
Chưa hoàn thiện cơ sở hạ tầng kỹ thuật, đường điện theo quy định. Số tiền của tôi đóng khi đó là
Nhưng giá chênh lệch nó tới 11 triệu 500 một mét vuông. Nhưng tôi hỏi mấy năm nay công ty Á Châu cầm tiền của chúng tôi làm cái gì, dùng đồng tiền của chúng tôi vào mục đích gì? Ngày 30 tháng 10 năm 2020, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính số 3174 đối với công ty Á Châu về hành vi vi phạm.
Huy động hoặc chiếm dụng vốn trái phép tại dự án khu nhà.
Ở Suối Giữa với số tiền 285 triệu đồng.
Đồng thời buộc thực hiện đúng quy định bồi thường thiệt hại.
Nếu có cho bên mua, bên thuê mua đối với hành vi trên.
Nhận được đơn cầu cứu ngày 22 tháng 2 năm 2022.
Đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương đã có cuộc họp.
Với công ty Á Châu và người dân. Tại mục 2 kết luận số 100.
Ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương.
Về ý kiến kết luận chỉ đạo của Bí thư Nguyễn Văn Lợi nêu rõ.
Giao Bí thư Thành ủy Thủ Dầu Một chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tổ chức đối thoại giữa chủ đầu tư và các hộ dân để thỏa thuận.
Thống nhất các vấn đề còn vướng mắc, yêu cầu chủ đầu tư có kế hoạch.
Cam kết cụ thể tiến độ dự án.
Đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương chỉ đạo.
Là công ty phải thực hiện dự án, cái chỗ nào cắt bỏ, cắt bỏ luôn.
3 hecta. Còn chỗ nào mà vướng gì thì anh quy đổi.
Nói chung là lãnh đạo tỉnh đã hỗ trợ tối đa cho công ty cổ phần Lai Châu.
Thực hiện dự án.
Á Châu biết rõ là huy động vốn là sai.
Biết rõ chưa đủ điều kiện để mở bán.
Nhưng vẫn làm, chúng tôi chỉ cần yêu cầu làm cái văn bản ấy.
Cam kết là giao đất cho chúng tôi, không thì phải bồi thường.
Chúng tôi cái năm đó như thế nào thôi là chúng tôi yên tâm làm ăn.
Mới đây, công ty Á Châu đã khởi kiện một số khách hàng.
Ra Tòa án Nhân dân thành phố Thủ Dầu Một.
Để xem xét tuyên hợp đồng giữ chỗ và hợp tác đầu tư.
Giữa công ty với khách hàng là vô hiệu.
Công ty trình bày do vướng mắc về giải tỏa đền bù.
Nên kéo dài tiến độ dự án và muốn thanh lý hợp đồng với khách hàng.
Nhưng không thỏa thuận được.
Đồng nghĩa với việc đẩy rủi ro, phiền toái và thiệt thòi về phía người dân.
Trong loạt phóng sự trước của Thành phố An toàn.
Chuyên gia pháp lý cũng đã cảnh báo về những chiêu lách luật huy động.
Của chủ đầu tư các dự án bất động sản.
Rất nhiều các chủ đầu tư sử dụng lách luật.
Bằng các hợp đồng góp vốn hay hợp đồng đặt cọc.
Hay là hợp đồng hứa mua hứa bán, vân vân.
Đó là các cái dạng mà khi đa phần là khi các chủ đầu tư.
Muốn huy động vốn của khách hàng.
Bởi vì là chưa dự án nó chưa đầy đủ theo quy định của pháp luật.
Để đủ điều kiện huy động vốn.
Khi mà chúng ta mua các bất động sản này.
thì đến thời điểm mà chúng ta xảy ra tranh chấp
Thì giá đất đã tăng cao rất nhiều.
Thì do đó là trên thực tế là có nhiều trường hợp.
Chủ đầu tư quay ngược lại chúng ta kiện lại khách hàng.
Để tuyên bố hợp đồng vô hiệu.
Thì phần rủi ro trong trường hợp này là đa số là.
Các cái khách hàng chúng ta là bên yếu thế.
Do là các dự án chúng ta chưa đủ điều kiện.
Để huy động vốn theo quy định của pháp luật.
Như vậy, suốt 5 năm qua, hàng trăm khách hàng.
Mặc dù bỏ tiền góp vốn để công ty Á Châu.
Triển khai dự án khu nhà ở Suối Giữa.
Tiền thì đã đóng mà đất chẳng thấy đâu.
Giờ giá đất tăng gấp nhiều lần.
Thì lại đối mặt với tranh chấp dân sự không đáng có.
Bức xúc trước cách hành xử của chủ đầu tư.
Người dân đã có đơn tập thể cầu cứu khắp nơi.
Đồng thời trình báo đến Công an tỉnh Bình Dương.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Về dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tại dự án khu nhà ở Suối Giữa của công ty Á Châu.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.